Tại thành phố Buôn Ma Thuột, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức hội nghị kết nối ngân hàng doanh nghiệp tại Đắk Lắk nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19. Trong những
Tháng đầu năm 2020, toàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 8.600 doanh nghiệp, trong đó có 532 doanh nghiệp ngừng hoạt động, 90 doanh nghiệp giải thể.
Phần lớn là nhóm các doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải, cơ sở lưu trú, ăn uống và du lịch.
Tại hội nghị, nhiều doanh nghiệp cũng đã đưa ra ý kiến đề nghị các tổ chức tín dụng tư vấn tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khách hàng tiếp cận nguồn vốn để phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Tiếp tục triển khai thực hiện các chính sách giảm lãi suất, vốn vay sâu hơn, kéo dài thời gian giảm lãi suất, cơ cấu các khoản nợ, bảo đảm hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất và có khả năng trả nợ.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn ngân hàng để đầu tư phục hồi sản xuất, kinh doanh, giải quyết việc làm cho người lao động.